Đài phát thanh quân đội Israel đưa tin phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza đã phản đối một số nội dung trong dự thảo đề xuất về một lệnh ngừng bắn nhân đạo và trao đổi con tin với Israel.
Bản tin có đoạn nêu rõ các đại diện đàm phán của Hamas phản đối việc dự thảo không nhắc đến yêu cầu của Hamas chấm dứt chiến tranh.
Không bao gồm cam kết của Israel đưa toàn bộ người dân sơ tán ở phía bắc dải Gaza trở về và chấp nhận trao trả quá ít tù nhân Palestine.
Trước đó, các nguồn tin chính thức và truyền thông đều cho biết là bản dự thảo ngừng bắn 6 tuần do Mỹ đưa ra và được Qatar, Ai Cập nỗ lực làm trung gian thúc đẩy đã có nhiều dấu hiệu tích cực về tính khả thi.
Trong một diễn biến liên quan, các đại diện của phong trào Hồi giáo Hamas và phong trào giải phóng dân tộc Palestine Fatah sẽ tham gia cuộc gặp giữa các phe phái của Palestine tại Moscow vào ngày hôm nay.
Đại sứ Palestine tại Nga cho rằng là cuộc gặp nhằm thảo luận việc thành lập chính phủ Palestine thống nhất và tái thiết dải Gaza.